Ngành y tế Đà Nẵng đã tập trung xử lý các yếu tố dịch tễ có liên quan tại cơ sở y tế.
nơi bệnh nhân nghi dương tính với SARS-CoV-2 đã đến khám bệnh.
Khu vực sinh sống và những nơi bệnh nhân có tiếp xúc.
Bệnh viện C Đà Nẵng đã tiến hành khoanh vùng khử khuẩn, lập danh sách bệnh nhân từng di chuyển.
Tiếp xúc và lấy mẫu xét nghiệm 50 người có tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Trong sáng nay, bệnh viện đã được phong tỏa, hạn chế người ra vào.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu đã tiến hành điều tra dịch tễ và sàng lọc tất cả những trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Riêng hai trường hợp F1 đã được đưa về cách ly tại khu vực cách ly tập trung y tế quận Liên Chiểu.
Phun xịt khử trùng bán kính 200 m, hướng dẫn người dân thực hiện cách ly tại nhà theo quy định.

các nghiệp đều cho kết quả âm tính với sars cov hai
Các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính với SARS CoV 2.